Giáo sư sử học Lê Văn Lan sống một mình trong căn gác nhỏ ở phố Nguyễn Văn Tố.
Căn gác vốn đã nhỏ, lại càng thêm nhỏ bởi vô số sách, tàng thư mà người chép sử của nhân dân này mang về rồi chất chứa quanh mình.
Hôm nay là một ngày khá đặc biệt đối với ông.
Ngày mà ông chỉ lặng lẽ ngồi trong căn gác ấy, đọc cuốn sách yêu thích và trầm ngâm nhớ về những tháng năm lịch sử của mùa thu năm 1900.
Những tháng năm bi tráng mà hào hùng của thủ đô Hà Nội và của cả dân tộc ta.
Cái mốc mùng 10 tháng 10 năm 1954 mà nhà báo vừa nói đấy.
Nó vừa là cái sự khởi đầu, lại vừa là sự tiếp nối.
Chúng ta đang có một bài hát rất hay, mở đầu bằng cái lời cũng rất hay.
Nói về Hồ Gươm, rồi Hồng Hà và Hồ Tây, Hà Nội đấy.
Và như thế kèm ngay cả câu.
Nơi lắng hồn, núi sông ngàn năm.
Năm năm trước, giáo sư sử học Lê Văn Lan lúc đó mới chỉ là chàng thanh niên vừa bước qua tuổi 20.
Đã hòa chung trong không khí hừng hực chiến công của đoàn quân giải phóng đang tiến về năm cửa ô, tiếp quản thủ đô.
Trong rừng cờ hoa, với niềm vui sướng tột độ, nhân dân thủ đô náo nức đón đoàn quân chiến thắng trở về.
Dẫn đầu là trung đoàn thủ đô dương cao lá cờ quyết chiến quyết thắng.
Và cho đến tận bây giờ, giáo sư Lê Văn Lan vẫn còn nhớ rõ cái không khí rực rỡ cờ hoa.
Nhà nhà người người náo nức đón đoàn quân giải phóng.
Và lần đầu tiên trong lịch sử, người Hà Nội được hưởng trọn một bầu không khí hòa bình.
Cái cảm nghĩ của tôi về 65 năm.
Sau ngày mùng 1, ngày mùng 10 tháng 10 năm 19.
Nó là một thời gian dài đối với một đời người.
Nhưng nó cũng là sự tiếp nối của cả một thời gian còn dài hơn nữa của lịch sử dân tộc.
Vì thế, cái ngày mùng 10 tháng 10 năm
Đối với tôi, cũng như với những người Hà Nội gốc.
Và những người Hà Nội mới.
Và cả dân tộc Việt Nam.
Là một ngày vô cùng trọng đại.
Với cái ý nghĩa là một sự khởi đầu.
Đồng thời là một sự tiếp nối.
Của lịch sử.
và đối với những người hà nội mới
Chắc chắn nữa.
Của cả miền Đông Nam Á.
Nếu không phải là của cả thế giới nữa.
Trở lại với lịch sử.
Sau chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đúng theo Hiệp định Geneva.
Pháp phải rút quân khỏi Hà Nội và các thành phố của Việt Nam.
Lúc bấy giờ, Ủy ban Quân chính thành phố Hà Nội được thành lập.
Do Thiếu tướng Vương Thủ Vũ.
Tư lệnh Sư đoàn quân tiên phong làm chủ tịch.
Và bác sĩ Trần Duy Hưng làm phó chủ tịch.
Ủy ban quân chính có nhiệm vụ tiếp thu và quản lý thành phố.
Bộ Tư lệnh đã ra lệnh cho các đơn vị vào tiếp quản Hà Nội.
Phải triệt để chấp hành các chính sách và kỷ luật của chính phủ đề ra.
Phải luôn nâng cao cảnh giác.
Sẵn sàng đập tan mọi âm mưu khiêu khích của bọn phá hoại.
Pháp chiếm đóng, sau này nó phát xít Nhật nó hoành hành bóc lột, cho nên phải nói là đánh dấu dân tộc Việt Nam vùng lên để giành cái độc lập tự do cái này. Tôi đã nhờ các bạn là khi vào thì để ý thì gia đình tôi, mẹ tôi và các em thể nào cũng đi đón, vì nó có nhắn ra nó sẽ đi đón ở đường.